Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
Trong phần tin quốc tế, Liên minh châu Âu EU điều tra Facebook và Instagram trước cuộc bầu cử nghị viện.
Thưa quý vị và các bạn, tư tưởng đoàn kết, đại đoàn kết toàn dân tộc giữ vị trí đặc biệt quan trọng, nhất quán và xuyên suốt trong đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975 là biểu tượng vĩ đại của sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, của ý chí không có gì quý hơn độc lập tự do, của tinh thần chiến đấu bền bỉ, kiên cường vì chân lý, nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Mặc dù năm nay đã gần 90 tuổi, nhưng ông Nguyễn Túc, Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vẫn nhớ như in nội dung cuộc điện thoại thông báo.
Miền Nam Việt Nam đã hoàn toàn giải phóng, non sông về một mối. Đồng chí yêu cầu tôi phải viết lại cẩn thận là 11 giờ 30 chúng ta đã giải phóng Sài Gòn. Thế mình.

chính sách pháp luật của nhà nước việt nam là biểu tượng vĩ đại của sức mạnh đại của tinh thần chiến đấu bền bỉ kiên cường vì chân lý nước việt nam là một

Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã khẳng định, trong quá trình cách mạng Việt Nam từ khi có Đảng, ba cái mốc trói lọi bằng vàng, Tổng khởi nghĩa tháng 8, chiến thắng Điện Biên Phủ và chiến thắng mùa xuân năm 1975 mãi mãi sáng ngời trong sử sách. Nhân dân Việt Nam đã làm nên câu chuyện thần kỳ, tưởng chừng không thể làm được giữa thế kỷ 20.
Lần đầu tiên trong lịch sử, một dân tộc vốn là thuộc địa, nửa phong kiến, kinh tế kém phát triển, đánh thắng những cường quốc đế quốc chủ nghĩa chủ yếu bằng sức của chính mình.
Nêu một tấm gương anh dũng, bất khuất, trí tuệ, tài năng trước toàn thế giới.
Để làm nên những thắng lợi lịch sử này có nhiều yếu tố, nhưng yếu tố cốt lõi vẫn là sức mạnh vô địch của tinh thần đại đoàn kết dân tộc, triệu trái tim, một ý chí. Tính đến nay đã gần 50 năm, có nhiều người cho rằng những cái sự kiện ý đã thuộc về quá khứ, nó không liên quan đến.
Hiện tại. Nhưng mà dưới góc độ văn hóa, tôi cho rằng là quá khứ luôn luôn gắn liền với hiện tại. Phải có quá khứ mới có hiện tại, và từ có hiện tại rồi chúng ta mới tiến tới tương lai. Tinh thần yêu nước và tinh thần đoàn kết nó trở thành những bài học lịch sử rất sâu sắc để cho thế hệ ngày nay chúng ta tiếp tục tìm hiểu, nghiên cứu, phát triển cho nó phù hợp với hoàn cảnh hiện tại.
Chung sức, chung lòng, toàn thể dân tộc Việt Nam là một. Lịch sử càng lùi xa, chúng ta càng nhận thức sâu sắc hơn tầm vóc vĩ đại, bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam, những bài học kinh nghiệm quý báu từ cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đại đoàn kết dân tộc.
Chính là sức mạnh, là động lực để Việt Nam đi lên và lập nên những kỳ tích mới.
Năm đã trôi qua, nhưng ký ức về chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975 lịch sử và những nhiệm vụ phải đảm nhiệm của những người chiến sĩ trong những năm tháng tiếp quản Sài Gòn Gia Định vẫn vẹn nguyên trong tim những người bước ra từ cuộc chiến.
Cùng với các lực lượng, trong thời điểm đó, lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành sứ mệnh.
Lịch sử của mình, đóng góp quan trọng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đi qua cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, những người chiến sĩ ấy nay đều đã ngoài 70.
Chung một lý tưởng cách mạng, khi đó ba chàng thanh niên cùng quê đã tình nguyện lên đường chi viện cho tiền tuyến miền Nam.
Trải qua những gian khó nơi chiến trường ác liệt, may mắn hơn đồng đội, họ đã được sống.
và trở về. Mỗi năm, cứ vào tháng 4 lịch sử, những người chiến sĩ ấy đều sẽ gặp lại nhau để cùng ôn lại những ký ức hào hùng.
Một lúc ý thì thanh niên và đất nước có chiến tranh, vì miền Nam ruột thịt thì sẵn sàng có thể hy sinh khi được cái nghe tin giải phóng miền Nam.
Ngay ngày 26 xuất quân thì không biết.
Thế nhưng mà sáng 30 thì biết.
Thì đấy là cái sung sướng.
Chúng tôi là cứ nghĩ là mình đi vào trong đó thì cũng chưa biết ngày nào là mình giải phóng, biết thế nào được.
Nhưng mà khi á là từ năm 72 thì tình nó khá lên.
Rồi 73 là mình có cái hiệp định Paris.
Thế và đến đầu 75 đấy, cuối 74 đầu 75 là mình bắt đầu đánh để chuẩn bị cho cái chiến dịch Hồ Chí Minh.
Cho nên là khi mà giải phóng thì các chú sướng lắm.
Nói chung là cũng không, nhưng mà thực ra mà nói nghĩ là mình vẫn còn phải sẵn sàng.
Có thể là nó sẽ phản kích.
Không biết là, nhưng mà dần dần thì nó ổn.
Nhưng mà rất là sướng.
Sau ngày giải phóng, lực lượng công an tiếp nhận nhiệm vụ nặng nề mới.
Đó là tiếp quản, giữ gìn an ninh trật tự, xây dựng chính quyền cách mạng trên toàn miền Nam.
Thời điểm đó, Thiếu tá Nguyễn Đăng Lương được phân công phụ trách quản lý nhân hộ khẩu.
Và công tác tổ.
Chức đăng ký trình diện tại một đơn vị công an cấp phường.
Công việc những ngày đầu giải phóng biết bao bộn bề vất vả.
Thế nhưng tình cảm quân dân sau gần 5 thập kỷ luôn được ông trân quý.
Khi lực lượng an ninh của mình khi đấy là còn rất mỏng.
Thì dân người ta là nấu nướng cho mình, nấu cơm cho mình ăn chẳng hạn.
Đi đến đâu thì dân người ta cũng rất là giúp đỡ, rất là nhiệt tình hỏi han.
Hỏi thăm các thứ này khác là quần chúng thì nói chung là ở thành phố Hồ Chí Minh cũng.
Ở Sài Gòn hồi đấy là cũng rất tốt.
Tình hình xã hội căng thẳng, phức tạp.
Hơn 11.000 đối tượng hình sự được thả ra trước và sau ngày giải phóng.
Âm mưu ngóc đầu phá hoại của ngụy quân, phản động trong và ngoài nước.
Rất nhiều áp lực đặt ra sau khi giành được chính quyền.
Thế nhưng, bằng thái độ chuyên chính, cương quyết truy quét tội phạm.
Và triển khai linh hoạt, kịp thời biện pháp chấn áp.
An ninh trật tự thành phố từng bước được thiết lập.
Tạo được niềm tin của nhân dân.
Vào chế độ mới.
Lúc ấy cái trận tuyến nó không còn địch ta rõ ràng nữa.
Mà kẻ địch có thể là hòa lẫn vào trong nhân dân.
Tất cả những âm mưu phá hoại được giấu che bởi những cái vỏ bọc rất là kín đáo.
Cho nên công việc công an nó khó hơn nhiều chứ.
Nhất là sau khi chiến tranh kết thúc ấy.
Thì cái vùng mà mới giải phóng nó còn xa lạ với tất cả các cái lực lượng chức năng.
Trong đó có công an.
Công an phải là biết là tất cả đâu.
Từ những cái hồ sơ ở trong các cái cơ quan hoặc là trong những ổ máy chủ.
Cho đến những cái cơ sở để cài cắm lại.
Làm sao mà đã biết hết được.
Vì vậy cho nên là cái mức độ khó khăn phức tạp.
Theo tôi là nó tăng hơn rất nhiều.
Một thành phố vừa được giành lại từ tay kẻ thù.
Một thành phố gần như còn nguyên vẹn, không bị tàn phá bởi trận chiến quyết định.
Thành phố ấy phải được.

Nhiệm vụ vinh quang đã được hoàn thành.
Đánh dấu bước trưởng thành lớn mạnh của lực lượng công an.
Từ sau kháng chiến chống Mỹ cho đến ngày hôm nay.
Và với mỗi người chiến sĩ đi qua giai đoạn đó.
Càng có thêm nhiều bài học cho.

không những góp phần để nhân dân việt nam nổi dậy

Không những góp phần để nhân dân Việt Nam nổi dậy cùng với lực lượng quân đội để giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Mà cái nhiệm vụ nặng nề là phải quản lý miền Nam sau giải phóng.
Để đất nước ổn định phát triển.
Người chiến sĩ công an mà tâm nhiệm nhất vẫn là 6 điều Bác Hồ dạy.
Là chúng tôi thấy là thấm thía nhất.
Mà lúc nào cũng phải giữ mình liêm chính kiệm cần.
Chí công vô tư.
Thưa quý vị, trong những ngày này thì các con đường tuyến hẻm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh được trang hoàng rực rỡ cờ hoa.
Tạo nên một không gian bình yên tràn ngập niềm tự hào dân tộc.
Để đảm bảo được sự bình yên và an toàn cho người dân.
Thì tất cả lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đều có chung một quyết tâm, đó là thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông tổ 363 công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quân tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trên địa bàn trong dịp nghỉ lễ.
Khi người dân đổ ra các tuyến đường khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Xem pháo hoa văn nghệ.
Cũng là lúc lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự.
Cùng túc trực theo dõi sát nhất cử nhất động trên các tuyến đường.
Quận đã chỉ đạo kịp thời phòng ngừa, ngăn chặn từ xa, từ sớm, không để tội phạm lộng hành. Về công tác là tăng cường đấu tranh mạnh với tội phạm xâm phạm đường phố, đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, là phải là nâng cao tỷ lệ khám phá và kéo giảm cái tình hình phạm pháp hình sự.
Lực lượng 363 là có mặt xuyên suốt trên mặt đường, không kể giờ giấc, ngày đêm, nắng mưa.
Đều có lực lượng này.
Có lực lượng này ra đường, quần chúng nhân dân cũng yên tâm một phần nào.
Là luôn luôn cảm thấy mình được bảo vệ.
Có lực lượng công khai, kể cả mật phục để mà phòng chống tội phạm cướp giật.
Trộm cắp hoặc kể cả tội phạm gây rối trật tự công cộng trên đường phố.
Các tổ 363 công an tp Hcm cùng công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Cũng lập tổ tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật, trật tự an toàn giao thông.
Chủ động lên phương án tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên lĩnh vực an toàn giao thông.
Nhằm đảm bảo cho nhân dân yên tâm đi lại vui chơi trong những ngày nghỉ lễ.
Chú trọng nhiều hơn trên các tuyến đường trọng điểm.
Tập trung số lượng lớn phương tiện tham gia giao thông.
Quyết liệt dẹp nạn xe dù bến cóc, làm tốt công tác phòng ngừa.
Không xảy ra các vụ đua xe trái phép hoặc tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Chấn chỉnh và tăng cường công tác quản lý cơ sở kinh doanh ngành nghề đầu tư kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự, dễ phát sinh tệ nạn xã hội.
Hạn chế các đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Ban giám đốc Công an tp Hcm quán triệt lực lượng công an tp Hcm.
Làm việc với tinh thần thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Tập trung 100% quân số để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân hưởng trọn niềm vui.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp chặt chẽ với các đơn vị khác.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, chủ động ngăn chặn.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, nhất là mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Như trộm, cướp giật tài sản, tính dụng đen.
Các đơn vị huy động 100% cán bộ chiến sĩ, bố trí các tổ tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Ở khu vực bắn pháo hoa để tránh ủng ứ giao thông.
Ngoài ra xử lý với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Chạy xe quá tốc độ trước, trong và sau dịp lễ.
Sau 22 giờ, các tổ sẽ kiểm tra hành chính với tất cả phương tiện.
Kịp thời ngăn chặn không để xảy ra tình trạng tụ tập đua xe trái phép.
Chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Với cái tinh thần quyết tâm vì cái cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Cũng như là thực hiện tốt cái chỉ thị 25 của thành ủy.
Lực lượng hình sự của chúng tôi là ta rà soát lên danh sách các đối tượng.
Các hệ liên quan về tội phạm đường phố như cướp, cướp giật.
Trộm cắp gây đối tượng trọng, kể cả là đối tượng thanh thiếu niên hư.
Để từ đó là phân cấp, phân công, quản lý đối với những đối tượng.
Thuộc diện của phòng PC02 thì chúng tôi sẽ gọi hỏi răn đe để mà đấu tranh xử lý.
Đối với những cái ở địa phương thì chúng tôi cũng sẽ phân cấp lại.
Cho công an cấp quận, nhất là cảnh sát hình sự sẽ chủ trì.
Lực lượng công an cấp xã hoặc là đội để mà phối hợp.
Cứu thương do đồng chí Bộ trưởng tặng Trung tâm Y tế huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Tại buổi lễ, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã trao xe cứu thương cùng đầy đủ trang thiết bị hiện đại.
Phục vụ việc cứu chữa bệnh nhân theo tiêu chuẩn cho Trung tâm Y tế huyện Kỳ Sơn.
Đại diện lãnh đạo huyện và trung tâm y tế huyện đã bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc.
Đến sự quan tâm, tình cảm đặc biệt của Bộ Công an, cá nhân đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an và Công an tỉnh Nghệ An đã dành cho địa phương.
Đây là món quà đặc biệt ý nghĩa, góp phần giúp Trung tâm Y tế huyện Kỳ Sơn.
Phục vụ tốt công tác khám chữa bệnh và vận chuyển cấp cứu kịp thời cho các bệnh nhân.
Cấp ủy chính quyền địa phương sẽ chỉ đạo trung tâm y tế huyện sớm hoàn thiện các thủ tục đăng ký.
Để đưa xe cứu thương vào vận hành sử dụng, phát huy hiệu quả cao nhất.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ hầu hết thì mọi người dân cả nước đang sum họp bên gia đình.
Hoặc là nghỉ ngơi du ngoạn đến các địa điểm du lịch.
Thế nhưng tại nhiều địa phương, rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an đã gác lại niềm vui riêng.
Vừa hoàn thành nhiệm vụ công tác, vừa làm nhiều công việc ý nghĩa vì cộng đồng.
Đó là phối hợp cùng với các nhóm thiện nguyện tổ chức mang nước sạch đến với người dân vùng hạn mặn.
Và những giọt nước mát lành đã không chỉ giúp xua đi cái khô hạn khắc nghiệt của thời tiết.
Mà còn đem tới niềm vui cho mọi người.
Dưới cái nắng nóng, những chiếc xe bồn vẫn miệt mài chạy tới chạy lui trên nhiều tuyến đường của tỉnh Sóc Trăng.
Mang theo trên đó là hàng nghìn lít nước sạch.
Không ai bảo ai.
Mỗi người một việc, người bơm nước, người lo chạy phân phát nước cho bà con.
Giọt mồ hôi thấm đẫm lưng áo chảy dài trên khuôn mặt người chiến sĩ công an.
Vất vả là vậy nhưng không một ai kêu than.
Bởi được giúp dân, đó là niềm vui, là hạnh phúc của người chiến sĩ công an.
Không giấu được cảm xúc, người dân chia sẻ.
Nhiều ngày nay thiếu nước, khổ quá, nay có nước là vui lắm rồi.
Người ta vẫn thường nói một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Lúc khó khăn, mọi sự sẻ chia đều là đáng quý.
Nghĩa tình là ở đây.
Thấy bà con bớt khổ, bớt vất vả.
Chỉ chừng đó thôi cũng đủ để tiếp thêm sức mạnh cho người chiến sĩ công an.
Vượt qua được sự khắc nghiệt của thời tiết.
Gác lại niềm vui riêng để cống hiến.
Đem những giọt nước nghĩa tình đến với nhiều hộ dân hơn nữa.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an.
Vào ngày hôm nay thì toàn quốc đã xảy ra 61 vụ tai nạn giao thông làm 27 người tử vong.
Bị thương là 45 người và tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Như vậy, trong 4 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 277 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 109 người và bị thương 236 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đã xử lý 17.095 trường hợp vi phạm giao thông.
Ra quyết định xử phạt 38 tỷ 46 triệu đồng.
Tước 3.419 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 170 xe mô tô.
Tạm giữ 170 ô tô, 6.566 mô tô và 118 phương tiện khác.
Trong đó xử lý 4.390 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy nội địa đã xử lý 157 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường sắt phát hiện xử lý 6 trường hợp vi phạm.
Ngoài ra trong ngày hôm nay có 3 cuộc gọi và tin nhắn của người dân.
Phản ánh đến đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Phản ánh vì tình trạng ùn tắc cục bộ tại một số điểm du lịch.
Các cuộc gọi đã được chuyển tới cơ quan chức năng để xác minh và xử lý kịp thời.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng với Công an quận 12.
Công an tỉnh Đồng Nai và Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ nhóm cướp tài sản.
Hết sức táo tợn tại một căn biệt thự trên địa bàn quận 12 tp Hcm.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đức Tiến sinh năm 1993.
Lê Văn Sĩ sinh năm 1998 và Đỗ Anh Tuấn sinh năm 1996.
Đối tượng do không có việc làm, lười lao động nên đã tham gia vào nhóm.
Fanpage Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Tại đây, Tiến thư rủ theo Tuấn và Sĩ tham gia đi cướp tại các căn biệt thự.
Tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Trước khi gây án, Tiến đã đi mua ba con dao Thái Lan.
Cuộn băng keo, bình xịt sơn đen.
Cặp găng tay y tế nhằm khi đột nhập vào nhà dân sẽ dùng để khống chế.
Các thành viên trong gia đình.
Cho đến khoảng 3 giờ 30 phút ngày 29 tháng 4, Tiến cùng với Sĩ đã đem theo công cụ.
Chuẩn bị đến căn biệt thự trên địa bàn quận 12 đến thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến đứng ngoài cảnh giới, còn Sĩ leo qua cổng chính vào bên trong của tòa nhà.
Khi Sĩ vừa lấy túi xách ở bên trong có số tiền 1,1 tỷ đồng.
Thì đã bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự và công an quận mười hai.
Cùng với hai lái xe riêng của chủ nhà ập vào bắt quả tang.
Việc khám phá nhanh vụ án này đã thể hiện tinh thần quyết tâm chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đặc biệt là trong những ngày nghỉ lễ.
Để bảo vệ an toàn cho người dân.
Qua công tác đảm bảo an ninh mạng, Công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện hiện nay.
Trên không gian mạng đã loan truyền thông tin cho rằng Đà Lạt xảy ra biến lớn.
Đà Lạt xảy ra vấn đề cấm người dân ra đường. Đà Lạt xảy ra bạo động, bắn súng.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Lâm Đồng khẳng định các thông tin nêu trên là sai sự thật và vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra xác minh các trường hợp lan truyền phát tán thông tin sai sự thật.
Xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Ghi nhận trên địa bàn thành phố Đà Lạt trong 3 ngày nghỉ lễ vừa qua, các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an thành phố Đà Lạt đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Các hoạt động văn hóa, xã hội, du lịch, trong đó có các sự kiện âm nhạc, nghệ thuật diễn ra trên địa bàn.
Và trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục bám nắm địa bàn, giữ vững an ninh trật tự.
Để người dân và du khách có những ngày nghỉ lễ vui vẻ an toàn.